Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một đề án đã có gần 10 năm nay, bên cạnh một số địa điểm không đem lại hiệu quả thực sự sau đào tạo, nhiều địa phương cũng đã có sự linh hoạt trong việc đào tạo nghề cho lao động ở nông thôn gắn với chuyển dịch cơ cấu kinh tế tại địa phương, tạo công ăn việc làm cho bà con.
Tỉnh Thừa Thiên Huế là một trong những minh chứng đào tạo nghề cho lao động nông thôn gắn với nhu cầu, với chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương.
Đây là một lớp học may công nghiệp theo chương trình đào tạo ngắn hạn 3 tháng tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp, Giáo dục Thường xuyên huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là khóa học may công nghiệp được mở theo đề án 1956, đào tạo nghề cho lao động ở nông thôn được thực hiện tại huyện A Lưới.
Được biết, 30 học viên của lớp học này tốt nghiệp sẽ có việc làm ngay tại một doanh nghiệp may có chi nhánh tại địa phương. Biết may vừa tạo mình có thể sau này được có công việc. Học may em không mất đồng nào, em còn được nhà trường hỗ trợ 30.000 nữa, 30.000 tiền xăng. Với có mấy một số anh em ở dưới thành phố Huế là kêu lên đây mình khảo sát tạo công ăn việc làm cho đồng bào. Thì lên đây thì thầy nhằm thấy thuận tiện thì cũng sẽ mở ra đây và liên kết với trường trung tâm nghề.
Tại Thừa Thiên Huế, lao động tại nông thôn mới chỉ đóng góp 8% vào tỷ trọng phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đây là bài toán cần nâng cao kỹ năng tay nghề lao động của nông thôn để chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng công nghiệp dịch vụ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cũng đã chỉ đạo cho các huyện tổ chức các lớp đào tạo nghề cho bà con.
Như nghề may, nghề nấu ăn gắn với nhu cầu thực tế của thị trường.
Theo đề án 1956 thì trung tâm cũng đã rất quan tâm. Cụ thể là từ năm 2012 thì trung tâm cũng đã mở các lớp may công nghiệp và liên hệ với các công ty ở dưới Huế. Trung tâm đã liên kết, liên hệ thì họ cũng sẵn sàng lên A Lưới để mở một cái xưởng may công nghiệp. Ly nông Bắc ly hương, đấy, tức là chuyển dịch từ nông nghiệp sang phi nông nghiệp để góp phần cho cái năng suất lao động cao lên. Hiện nay ở Huế là cơ cấu lao động ấy, khoảng 28% lực lượng lao động nó làm trong lĩnh vực nông nghiệp mà tạo ra GDP chỉ 8%. Tính đến thời điểm hiện tại, sau 9 năm thực hiện đề án 1956, Thừa Thiên Huế đã đào tạo được trên 31.000 lao động nông thôn.
Trong đó 75% là lao động phi nông nghiệp và lao động nông thôn có việc làm sau học nghề chiếm trên 92%. Gần
Một người học xong tự tạo việc làm.
Điều này không chỉ giảm áp lực thất nghiệp tại khu vực nông thôn mà còn đóng góp cho quá trình phát triển kinh tế tại địa phương.